Tình trạng thời tiết nắng nóng không chỉ ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống và sinh hoạt của người dân.
Mà còn gia tăng nguy cơ bùng phát các loại dịch bệnh trong mùa nắng nóng.
Từ giữa tháng 4 đến nay, bệnh tay chân miệng có dấu hiệu gia tăng trở lại trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Và có chiều hướng phức tạp khi có nhiều ca bệnh nặng xuất hiện.
Tính từ đầu năm đến nay, Quảng Ngãi ghi nhận khoảng 400 ca mắc tay chân miệng, tăng 10% so với cùng kỳ.
Tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi, trung bình mỗi ngày có từ 20 đến 30 bệnh nhi điều trị bệnh tay chân miệng.
Trong đó thể bệnh nặng chiếm khoảng 30%.
Nguyên nhân chính là do phụ huynh vẫn cho trẻ đến trường khi đã mắc bệnh và tiếp xúc với các trẻ khác khiến bệnh lây lan.
Bên cạnh đó, nhiều bậc phụ huynh còn chủ quan khi đưa trẻ đến cơ sở y tế điều trị thì tình trạng bệnh đã chuyển độ nặng.
Nhiều trẻ gặp biến chứng về viêm cơ tim, suy hô hấp.
Hiện đang cao điểm mùa nắng nóng, nguy cơ bệnh tay chân miệng ở trẻ bùng phát rất cao.
Để ngừa dịch bệnh, ngành y tế và giáo dục tỉnh Quảng Ngãi tăng cường hướng dẫn hỗ trợ các trường học chăm sóc vệ sinh cá nhân cho trẻ.
Khử trùng thuốc Cloramin B vật dụng nơi sinh hoạt của trẻ, hướng dẫn phụ huynh nhận biết bệnh sớm để điều trị giảm tình trạng bệnh nặng.